Italia cho biết đã có thêm 189 nạn nhân tử vong vì dịch viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 tại nước này, nâng tổng số người thiệt mạng lên 1.016 người.
Quốc gia Nam Âu này cũng đã ghi nhận thêm 2.651 ca nhiễm bệnh mới, qua đó thì nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Italia là 15.113 người, tăng mạnh từ mức 12.462 người của ngày trước đó.
Còn tại Việt Nam, trong ngày hôm qua ngày 12 tháng 3 thì Việt Nam cũng đã ghi nhận thêm 5 bệnh nhân COVID-19 nhiễm mới tại Bình Thuận, nâng tổng số lên 44 bệnh nhân trên cả nước, trong đó thì 16 ca đã xuất viện từ tháng trước.
Như vậy đến thời điểm này thì riêng Bình Thuận đã có 8 ca nhiễm và đã có tình trạng lây lan trong cộng đồng từ bệnh nhân số 34 trở về từ Mỹ.
tỉnh bình thuận cũng đã cách ly tập trung hai mươi một người thuộc diện f một

những người tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân số ba mươi bốn trở về từ mỹ

Trường hợp F2, những người tiếp xúc với F1 được yêu cầu cách ly tại nhà.
Tỉnh Bình Thuận cũng quyết định từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 13 tháng 3, cách ly hai tuyến đường tại khu phố 2, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết, nơi có nhiều bệnh nhân COVID-19 cư trú trước đây.
Thời gian cách ly đến giờ ngày ba tháng tám.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Vừa ra quyết định xử phạt 12 triệu 500 nghìn đồng đối với Trần Lan Hương sinh năm 2001.
Trú tại bản Pú Nhu Háng Sưng, xã La Pán Tẩn, huyện Mù Cang Chải vì đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào lúc 9 h 36 phút ngày 9 tháng 3, trên mạng xã hội Facebook, tài khoản có tên là Trần Lan Hương đã đăng tải nội dung sai sự thật.
Có liên quan đến dịch bệnh COVID-19 gây hoang mang cho nhân dân trên địa bàn.
Qua công tác xác minh, công an Mù Cang Chải đã tiến hành triệu tập.
Trần Lan Hương để làm rõ sự việc.
Tại cơ quan điều tra, Hương thừa nhận mình là chủ tài khoản nói trên và đăng tải nội dung trên Facebook với mục đích tăng lượng tương tác trên trang cá nhân.
Lợi dụng không có người trông coi, bốn đối tượng trú tại huyện Đức Trọng và huyện Lâm Hà của tỉnh Lâm Đồng đã đột nhập vườn lan.
Để trộm nhiều giỏ phong lan rừng quý hiếm có trị giá tài sản được định giá trên 4 tỷ 500 triệu đồng.
Vào tối ngày 9 tháng 2, lợi dụng thời điểm anh Nguyễn Bảo Lâm ở xã Phú Hội không có nhà, kẻ trộm đã cắt khóa vào vườn lan của anh, nhổ đi khoảng 160 giỏ phong lan rừng quý hiếm.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng là Trần Hiền, Trần Quốc Tường, Nguyễn Thành Long cùng chú tại huyện Đức Trọng và Huỳnh Văn Dự chú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Khám xét nơi ở của bốn đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 200 chậu lan rừng các loại.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng khác là Trần Huyền Phong và Nguyễn Văn Thắng cùng chú tại huyện Đức Trọng.
Khám xét nơi ở của Phong, thu được 160 chậu lan rừng mà chúng đã trộm của anh Nguyễn Bảo Lâm.
Bước đầu nhóm đối tượng khai nhận không chỉ thực hiện vụ trộm vườn lan của anh Lâm mà còn thực hiện 15 vụ trộm khác trên địa bàn.
Lợi dụng lòng tin của các hụi viên, Hứa Thị Thu Vân sinh năm 1969, ngụ tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Tỉnh Bạc Liêu đã chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Hứa Thị Thu Vân để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian từ cuối năm 2016 đến đầu năm 2019, Hứa Thị Thu Vân mở các dây hụi và huy động các hụi viên tham gia.
Lợi dụng lòng tin của các hụi viên, Vân đã lấy tên khống và tự ý lấy tên người khác ghi vào danh sách chơi hụi rồi hốt hụi nhằm chiếm đoạt số tiền trên 500 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.